Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa triển khai kế hoạch tìm kiếm ngư dân còn mất tích trên tàu cá NA 95899 TS.
Tàu cá gặp nạn vào ngày 28 tháng 6 do va chạm với tàu Pacific 01 gần đảo Bạch Long Vĩ.
Đến nay, 9 ngư dân được cứu sống, một thuyền viên thiệt mạng đã tìm thấy thi thể.
Và hiện vẫn còn 9 ngư dân mất tích.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Văn phòng Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Việc tìm kiếm trở lại sẽ bắt đầu từ trưa ngày 6 tháng 7 khi thời tiết trên biển thuận lợi.
Tàu cá Nghệ An gặp nạn cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 35 hải lý về phía nam.
Khu vực tàu bị nạn có độ sâu mực nước biển từ 63 đến 68 mét.
Các tàu cứu nạn sẽ cơ động ra hiệu và triển khai các biện pháp tìm kiếm những ngư dân còn mất tích.
Đồng thời lên phương án trục vớt tàu bị nạn.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, tàu Nghệ An 95899 TS bị tàu Pacific 01 va chạm dẫn đến bị chìm.
Ngay khi đó, tàu Pacific 01 đã hạ xuồng cứu sinh và đón được 10 thuyền viên, nhưng một người đã tử vong.
Ngày 30 tháng 6, hai thuyền viên và ngư dân tử vong đã được đưa về bờ.
Đến ngày 3 tháng 7, 7 ngư dân được cứu đã được đưa về quê đoàn tụ với gia đình.